Chưa năm nào ngư dân phường Phú Đông, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên lại gặp trở ngại như năm nay.
Mùa mở biển đã qua hơn nửa tháng nhưng hơn 200 tàu thuyền vẫn phải nằm bờ vì con lạch gần cửa biển Đà Diễn bị cát bồi lấp nặng.
Phí tổn đã chất đầy khoang, gần 2.000 ngư dân hàng ngày chờ đợi chính quyền địa phương và các ngành chức năng nạo vét cát.
Khơi thông lạch để tàu sớm vươn khơi đón lộc biển muộn của năm mới.
Nhiều ngày qua tại bờ nam hạ lưu sông Ba gần cửa biển Đà Diễn xuất hiện một luồng cát dài khoảng 400 mét nổi trên mặt nước.
Cắt ngang con lạch cửa ngõ ra vào cảng cá Đông Tác, phường Phú Đông, thành phố Tuy Hòa, làm hơn 200 tàu thuyền của ngư dân không thể ra khơi.
nhiều ngày qua tại bờ nam hạn lưu sông ba gần hai ngư dân hàng ngày chờ đợi chính quyền địa phương và các ngành chức năng nạo vét cát
Khu phố này đỡ lòng lạch đỡ đi ra sớm nào, chứ còn chăng rau thì cũng neo luôn chứ đâu có đi được.
Trước tình trạng trên và nguyện vọng cấp thiết của ngư dân, tỉnh Phú Yên đã điều động 4 máy hút cát cùng hàng chục nhân công làm việc suốt ngày đêm trong 7 ngày qua.
trung bình mỗi ngày hút khoảng hai mét khối cát
Mét khối cát. Tuy nhiên, do ảnh hưởng thời tiết, ban đêm.
Thường xuất hiện sóng lớn đánh mạnh vào bờ nên đến ngày 16 tháng 2, mặc dù đã khơi thông được hơn 300 mét nhưng mực nước vẫn còn cạn, tàu công suất lớn vẫn không thể vươn khơi.
Theo ngư dân, việc nạo vét cát thông luồng lạch cũng chỉ là giải pháp tạm thời, khẩn trương đưa tàu thuyền ra khơi.
Về lâu dài cần xây kè kiên cố chứ không thể hút cát mãi dẫn đến nhiều hệ lụy.
Nhưng mà ý hợp của bà con nhân dân thì cũng có nhiều ý kiến, tức là giờ cứ hút cát đi mãi thì cái triều cường nó lấn vô đây thì cái ô thuyền.
Ô mà đậu tàu đây thì nó thành ra cái biển, thì khi bà con đậu tàu thì sóng từ đó nó dập vô thì nó va chạm nhau không có thể đậu được.
Thì giờ ý kiến của bà con đây là mong các cấp lãnh đạo quan tâm chống cái kè ở phía Bắc, ở phía Đông đấy, cho bà con được an tâm.
Thứ hai nữa là làm cái kè cửa để khỏi cửa khỏi lấp.
Cũng mong các đồng chí làm sao tăng cường cái lượng phát sóng để truyền thông.
Lãnh đạo trung ương quan tâm thêm, bởi vì ở đây lãnh đạo tỉnh cũng đã quan tâm, đã xuống đây khảo sát.
Và cũng chỉ đạo khảo sát và cũng có cái xây dựng kế hoạch để mở luồng lạch, làm cái cửa.
Nhưng mà hiện nay là chưa đạt hiệu quả nên là ghe bà con là đa số là nằm đây và đã lấy tổn mà chờ chủ yếu cửa lạch.
Theo dự kiến hôm nay 16 tháng 2 sẽ tiến hành nạo vét quy mô lớn.
Nếu thời tiết thuận lợi, trong vòng 2 ngày tới, lạch Đông Tác sẽ được khơi thông với độ sâu từ 3,5 mét trở lên.
Khi đó hơn 200 tàu cá của ngư dân phường Phú Đông sẽ đồng loạt vươn khơi hành nghề khai thác hải sản xa bờ.
Chủ yếu là câu cá ngừ đại dương và bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.